Đề quyết định tư cách thành viên của Palestine sẽ diễn ra trong tháng 4. Về phần mình, đại sứ Palestine tại Liên Hợp Quốc gọi đây là thời khắc lịch sử khi Hội đồng Bảo an bắt đầu xem xét tiến trình Palestine xin trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc. And we sincerely hope after 12 years since we changed our status, Hiến chương Liên Hợp Quốc quy định việc kết nạp các thành viên mới do Đại hội đồng Liên Hợp Quốc quyết định căn cứ theo khuyến nghị của Hội đồng Bảo an, nơi thành viên xin gia nhập cần nhận được 9 trên 15 phiếu ủng hộ của các thành viên Hội đồng Bảo an và không có ủy viên thường trực nào phủ quyết. after we have these two equal full member in the United Nations.
Palestine sau đó cần nhận được sự ủng hộ của 2/3 số thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc để trở thành thành viên chính thức.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian và người đồng cấp Syria Faisal Mekdad hôm qua đã dự lễ khánh thành văn phòng lãnh sự quán mới của Iran ở Damas.
Động thái trên diễn ra một tuần sau vụ tấn công được cho là Israel thực hiện.
Nhằm vào tòa lãnh sự quán Iran tại Damas.
Tòa lãnh sự quán mới nằm cách không xa cơ sở cũ bị phá hủy ở khu vực Mazet, nơi cũng có các đại sứ quán nước ngoài khác và các văn phòng của Liên Hợp Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Syria, Ngoại trưởng Iran Amir Abdollahian cũng có cuộc gặp với Tổng thống Syria Bashar Assad.
Giới truyền thông Syria cho biết, nội dung cuộc gặp chủ yếu tập trung vào hậu quả của cuộc tấn công nhằm vào tòa lãnh sự quán Iran tại Syria vào ngày 1 tháng 4.
Tối ngày 8 tháng 4 theo giờ Nhật Bản, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã rời thủ đô Tokyo, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ kéo dài 5 ngày.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của một thủ tướng Nhật Bản đến Mỹ với tư cách là khách mời cấp nhà nước kể từ chuyến thăm của ông Abe Shinzo vào năm 2015.
Thủ tướng Kishida nhấn mạnh tầm quan trọng của Liên minh Nhật-Mỹ trong bối cảnh cộng đồng quốc tế đang phải đối mặt với những thách thức phức tạp.
Và đa dạng, cũng như môi trường an ninh xung quanh Nhật Bản ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Ông Kishida cho biết Nhật Bản và Mỹ là những đối tác toàn cầu, vì thế hai nước cần nỗ lực đóng vai trò dẫn dắt trong giải quyết các vấn đề của cộng đồng quốc tế.
Về hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ, Nhật, Philippines, người đứng đầu chính phủ Nhật Bản tái khẳng định hợp tác giữa ba nước có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Trong duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, cũng như duy trì một trật tự quốc tế tự do và rộng mở dựa trên pháp quyền.
Thông tin từ Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết, vào ngày 10 tháng 4, tại thủ đô Washington, Thủ tướng Kishida sẽ cùng Tổng thống Mỹ Joe Biden chủ trì hội nghị thượng đỉnh Nhật-Mỹ.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 4, sau khi có bài phát biểu tại phiên họp chung của cả hai viện Quốc hội Mỹ, Thủ tướng Kishida sẽ cùng Tổng thống Joe Biden và Tổng thống Ferdinand Marcos Jr. tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nhật Philippines.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố chi tiết kế hoạch mới nhằm giảm nợ cho sinh viên, mang lại lợi ích cho ít nhất 23 triệu người dân nước này.
Đây là động thái mới nhất của Tổng thống Biden trong nỗ lực tìm kiếm sự ủng hộ của các cử tri trẻ tuổi trong cuộc bầu cử vào cuối năm nay.
Trong chiến dịch vận động tranh cử tại bang Wisconsin, miền trung Tây nước Mỹ, Tổng thống Biden đã công bố năm hành động lớn nhằm tiếp tục giảm nợ sinh viên.
Bao gồm việc xóa khoản vay gốc và tiền lãi lũy kế lên đến 20.000 đô la Mỹ, không tính đến mức thu nhập hiện tại.
Ngoài ra, kế hoạch cũng bao gồm việc tự động xóa nợ cho những người đi vay nếu họ đủ điều kiện tham gia một số chương trình xóa nợ.
Những người đã trả nợ trong nhiều năm, những người tham gia các chương trình vay nợ giá trị thấp hoặc đang gặp khó khăn.
Hiện có quá nhiều người Mỹ, đặc biệt là những người trẻ tuổi, đang phải gánh những khoản nợ không bền vững để đổi lấy tấm bằng đại học.
Khả năng trả các khoản vay sinh viên của người lao động và tầng lớp trung lưu đã trở nên quá nặng nề.
Nhiều người thậm chí không thể trả được khoản vay đó mấy chục năm sau khi đi học.
Kế hoạch này có thể giúp thay đổi cuộc sống. Tôi sẽ không bao giờ ngừng hỗ trợ các khoản vay sinh viên cho những người Mỹ chăm chỉ.
Sau khi lấy ý kiến của người dân.
Kế hoạch sẽ được hoàn thiện và dự kiến áp dụng từ tháng 9 năm nay.
Đến nay, chính quyền Tổng thống Biden thông báo đã phê duyệt khoảng 146 tỷ đô la Mỹ để giảm nợ sinh viên cho gần 4 triệu người Mỹ.
Dự kiến, trong các sự kiện tranh cử sắp tới, ông Biden có thể sẽ công bố thêm các sáng kiến mới để hỗ trợ nhóm cử tri trẻ tuổi.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản cho hay số người nhập viện do tổn hại sức khỏe liên quan thực phẩm bổ sung có chứa men gạo đỏ.
Của hãng dược Kobayashi đã tăng lên 212 người.
Tính đến cuối tuần qua, hãng đã nhận được khoảng 53.000 truy vấn của khách hàng và có tổng cộng hơn 1.200 người cần khám sức khỏe.
Trong các cuộc chất vấn tại trụ sở Kobayashi ở thành phố Osaka hôm 6 tháng 4.
Nhiều trao đổi đã được đưa ra liên quan khoảng thời gian 2 tháng từ khi nhà sản xuất nhận biết về các vấn đề với sức khỏe người dùng.
Cho đến thời điểm công khai những thông tin đó.
Các chuyên gia kinh tế nhận định Kobayashi đã không tiến hành các biện pháp ngay lập tức.
Hoặc báo cáo với chính quyền khiến vấn đề trầm trọng hơn.
Thực phẩm bổ sung men gạo đỏ của Kobayashi có liên quan tới 5 trường hợp tử vong do bệnh thận.
Theo Bộ Y tế Nhật Bản và hãng này, một thành phần ngoài ý muốn có tên là axit puberulic.
Nguồn gốc từ nấm mốc xanh đã được phát hiện trong sản phẩm được sản xuất tại nhà máy ở Osaka.
Đây là một chất kháng khuẩn và chống sốt rét mạnh, có thể gây độc.
Nhưng vẫn chưa rõ mức độ nguy hiểm đối với sức khỏe hoặc gây tổn thương thận.
Các nhà xuất khẩu gạo Thái Lan đang kỳ vọng giá gạo thế giới sẽ tăng trong quý 2 năm nay.
Do ảnh hưởng của hiện tượng khí hậu Enino và lệnh hạn chế xuất khẩu gạo của Ấn Độ.
Chủ tịch danh dự của Hiệp hội các nhà xuất khẩu gạo Thái Lan cho biết xuất khẩu gạo của nước này đạt 2,5 triệu tấn trong quý 1.
Do các nhà xuất khẩu cam kết ra một số lượng lớn, đặc biệt là gạo trắng.
Sang các thị trường lớn ở Đông Nam Á như Indonesia, Philippines và Malaysia.
Cũng như châu Phi và Trung Đông.
Theo quan chức này, các nhà nhập khẩu gạo trắng và gạo thơm chính ở Mỹ và châu Á.
Dự kiến sẽ có nhu cầu mạnh mẽ về gạo trắng và gạo thơm.
Để bù đắp cho nguồn cung trong nước giảm trong bối cảnh giá toàn cầu cao kỷ lục.
Tính đến ngày 27 tháng 3, giá gạo trắng ở Thái Lan ở mức 601 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi giá gạo của Việt Nam và Pakistan lần lượt ở mức 582 đến 586 đô la Mỹ một tấn và 605 đến 609 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo đồ của Thái Lan là 606 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi giá gạo đồ từ Ấn Độ và Pakistan lần lượt nằm trong khoảng 551 đến 555 đô la Mỹ một tấn và 618 đến 622 đô la Mỹ một tấn.
Chính phủ Slovakia sẽ đánh thuế nước ngọt và tăng thuế các sản phẩm liên quan đến thuốc lá.
Đây là một phần trong kế hoạch củng cố ngân sách trong năm 2025, trị giá 1,4 tỷ euro, tương đương 1,52 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Slovakia cho biết thâm hụt sẽ giảm xuống dưới 3% GDP.
Mức trần theo quy định của Liên minh châu Âu EU, thông qua biện pháp tăng thuế và cắt giảm chi tiêu 1% GDP vào năm 2025.
Cao hơn kế hoạch 0,5% một năm đưa ra trước đó.
Việc áp thuế đối với nước ngọt và tăng thuế với các sản phẩm thuốc lá sẽ nằm trong kế hoạch này.
Bên cạnh đó, Liên minh cầm quyền sẽ thảo luận vấn đề cắt giảm việc làm trong lĩnh vực công.
Song nêu rõ sẽ phản đối việc tăng thuế giá trị gia tăng.
Slovakia hiện cũng đang phải đối mặt với áp lực giảm nợ.
Đầu tháng 12 năm 2023, cơ quan xếp hạng tín nhiệm Fitch đã hạ một mức xếp hạng nợ của Slovakia xuống còn A trừ.
Với lý do tài chính công xấu đi và chưa có biện pháp khắc phục rõ ràng.
Thưa quý vị, Somali, quốc gia vùng sừng châu Phi, từ lâu đã phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực.
Hàng thập kỷ nội chiến, hạn hán thường xuyên và những trận lũ lụt gần đây đã đẩy hơn 1 triệu người vào cảnh đói cùng cực.
Tuy nhiên, một thế hệ mới gồm những nông dân trẻ đầy tham vọng.
Đang thúc đẩy một cuộc cách mạng nông nghiệp bằng cách thay đổi phương thức canh tác truyền thống.
Những nhà kính đơn giản cho phép người nông dân sản xuất rau quả quanh năm.
Giúp tăng cường an ninh lương thực cho người dân Somali.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Đất nước Somali đã trải qua thiên tai khắc nghiệt trong những năm gần đây.
Với tình trạng hạn hán kéo dài và lũ lụt tàn khốc.
An ninh lương thực của quốc gia này cũng chịu ảnh hưởng bởi tình hình chính trị rối ren.
Xung đột vũ trang trong suốt 3 thập kỷ.
Nhưng mọi chuyện đang và sẽ thay đổi.
Với hơn 250 nhà kính nằm rải rác ở vùng ngoại ô Mogadishu.
Những trang trại này đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo.
Nguồn cung cấp thực phẩm ổn định cho người dân thủ đô của Somali.
Ý tưởng ra đời vào năm 2014 khi chúng tôi vẫn còn đang là sinh viên đại học.
Chúng tôi quan sát thấy rằng hầu hết rau tươi.
Thụ ở Mogadishu đều được nhập khẩu từ nước ngoài.
Điều này thúc đẩy chúng tôi nghiên cứu ứng dụng những công nghệ hiện đại vào lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó có việc sử dụng nhà kính và hệ thống tưới tiêu tự động.
Mục tiêu của chúng tôi là cung cấp cho thị trường lượng thực phẩm dồi dào quanh năm.
Những loại rau củ quả tươi ngon giờ đã mọc lên trên mảnh đất cằn cỗi.
Với đa dạng chủng loại và được phân phối bền vững tới tay người tiêu dùng.
Tôi đến siêu thị tìm mua một số loại rau hữu cơ.
Thật tuyệt vời khi biết những thứ này đều được sản xuất ngay trong nước.
Chúng khiến tôi cảm thấy an tâm về chất lượng.
Tôi hy vọng các trang trại sẽ tăng sản lượng hơn nữa để phục vụ nhu cầu của người dân.
Sáng kiến khởi nghiệp của những người nông dân trẻ ở Somali.
Không chỉ giúp quốc gia châu Phi này tự chủ hơn trong sản xuất nông nghiệp.
Mà còn góp phần tạo việc làm và ổn định kinh tế cho nhiều người trẻ khác.
Những người trẻ như chúng tôi chiếm tới 75% dân số Somali.
Nhưng lại có tỷ lệ thất nghiệp cao.
Công việc ở đây mang đến cho chúng tôi nguồn thu nhập ổn định.
Và cơ hội nâng cao kiến thức chuyên môn của mình.
Từ đó vận dụng và tiếp tục thúc đẩy nền nông nghiệp nước nhà.
Thanh niên khởi nghiệp nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Đã có những đóng góp đáng kể cho đất nước.
Họ không chỉ tạo cơ hội việc làm cho bản thân mà còn cho những thanh niên khác.
Trước đây, ngay cả những loại rau cơ bản như dưa chuột hay cà chua đều được nhập khẩu.
Khiến gia tăng chi phí.
Giờ đây, những điều đó không còn là vấn đề nan giải nữa.
Somali có dân số chỉ 18 triệu người.
Nhưng có tới 6,6 triệu người đang phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực ở mức độ cao.
Cùng với 1,8 triệu trẻ em bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng.
Cộng đồng quốc tế đã kêu gọi các nguồn lực hỗ trợ đầu tư vào chiến lược phát triển an ninh lương thực.
Đặt nền tảng cho nền sản xuất nông nghiệp tự chủ của Somali trong tương lai.
Khi chúng ta đối mặt với những hiện tượng thời tiết cực đoan diễn biến khó lường.
Việc áp dụng công nghệ là một trong những cách mà các quốc gia như Somali có thể lựa chọn.
Để khắc phục tình trạng mất an ninh lương thực và canh tác trong nhà kính là một phần của xu hướng này.
Những người trẻ Somali đang đi đúng hướng, phát huy kết quả đạt được.
Họ sẽ là những người thay đổi diện mạo nền kinh tế nông nghiệp của Somali.